Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội trong tuần qua từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 764 trường hợp mắc sốt xuất huyết, giảm 6 trường hợp so với tuần trước đó.
Như vậy, tích lũy từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận 9.180 trường hợp mắc sốt xuất huyết nhưng chưa có trường hợp tử vong.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đánh giá trong 2 tuần liên tiếp, số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố có xu hướng giảm nhẹ.
Hà Nội phần đầu hết tháng 11 năm 2019 sẽ khống chế được bệnh sốt xuất huyết.
Để đạt được mục tiêu này, trong thời gian tới, hoạt động phun thuốc diệt mũi vẫn phải tiếp tục tăng cường.
Đặc biệt là phun trên diện rộng ở bệnh viện, trường học, khu đất chống, công trường xây dựng.
Bên cạnh đó, người dân cần tích cực tham gia với ngành y tế trong việc vệ sinh môi trường, loại bỏ những vật dụng chứa nước có bọ gậy.